Công an huyện Châu Đức, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu phối hợp với Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Điều tra nguyên nhân vụ án do mâu thuẫn người con rể đã truy sát gia đình vợ, làm một người chết và ba người bị thương nặng.
Thông tin ban đầu khoảng 15 h 30 phút cùng ngày, đối tượng Phạm Thành 50 tuổi đi từ nhà tại ấp Tân Bình, xã Sơn Bình.
Sang nhà bố mẹ vợ ở cạnh bên dùng rựa chém tử vong mẹ vợ 77 tuổi.
Sau đó Thành tiếp tục dùng rựa tấn công làm trọng thương vợ Thành là 44 tuổi, bố vợ 76 tuổi và chị vợ 47 tuổi.
Sự việc được người dân xung quanh phát hiện báo công an.
Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường khống chế bắt giữ Thành ngay tại hiện trường.
Ba người bị thương đang được đi cấp cứu tại bệnh viện Bà Rịa trong tình trạng choáng do mất nhiều máu.
Trong đó có người bị chém gần lìa cánh tay.
Hiện tại công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc để xử lý theo quy định của pháp luật.